Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa phát đi công điện yêu cầu các địa phương, lực lượng khẩn cấp ứng phó với vùng áp thấp, áp thấp nhiệt đới khả năng mạnh lên thành bão trên Biển Đông và tình hình rét đậm rét hại đang diễn biến phức tạp ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng sớm nay, áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông đã vượt qua miền Trung Philippines, sau đó đã di chuyển nhanh về phía Tây Nam và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trong khi đó, ngay chiều nay, trên khu vực Nam Biển Đông hình thành một vùng áp thấp khác. Trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới và bão trong vài ngày tới.
Trong tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương ven biển theo dõi chặt chẽ thông tin về áp thấp nhiệt đới, chủ động liên hệ, hướng dẫn tàu thuyền di chuyển thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Đồng thời kiểm đếm và kiểm soát tàu thuyền ra khơi, sẵn sàng lực lượng phương tiện khi có tình huống.
Bộ Ngoại giao chủ động liên hệ với các nước và vùng lãnh thổ để hỗ trợ ngư dân, tàu thuyền Việt Nam vào trú tránh khi cần thiết.
Trong khi đó, ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ đang chịu một đợt không khí lạnh với cường độ mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ C, vùng núi từ 4 đến 7 độ C, vùng núi cao dưới 3 độ C, thậm chí xuất hiện băng giá và mưa tuyết.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương miền Bắc, Bắc Trung Bộ.
Đảm bảo an toàn cho người, vật nuôi, cây trồng trước rét đậm rét hại.
Căn cứ tình hình thực tế, các địa phương quyết định cho học sinh nghỉ học tránh rét hại.
Ban chỉ đạo Trung ương cũng lưu ý các địa phương ở miền Trung, Tây Nguyên về tình hình mưa lũ.
Đặc biệt là khu vực nguy cơ cao về lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt.
Triển khai phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn cho người và các công trình phòng chống thiên tai.
Công trình đê điều, hồ đập, kiểm soát chặt chẽ việc xả lũ của các hồ chứa.
Nhằm đảm bảo an toàn đập và vùng hạ du, đặc biệt là hồ sung yếu, hồ đã đầy nước.
Các địa phương chủ động di rời hoặc sơ tán người dân ra khỏi những nơi có nguy cơ cao.
Đặc biệt là nguy cơ xảy ra lũ quét.